Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay không khí lạnh tăng cường đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi thuộc miền Đông Nam Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn rét đậm diện rộng, vùng núi rét hại.
Dự báo ngày và đêm nay 18 tháng 12, không khí lạnh tiếp tục tăng cường mạnh và ảnh hưởng đến các nơi khác thuộc miền Đông Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ hôm nay cho đến ngày 20 tháng 12, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục xảy ra rét đậm trên diện rộng, vùng núi rét hại, gió Đông Bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5.
Vùng ven biển các tỉnh Nam Trung Bộ có gió giật cấp 6 đến cấp 8.
Do nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ ít mây, ngày trời nắng hanh, đêm không mưa. Nhiệt độ thấp nhất về sáng và đêm vùng đồng bằng Bắc Bộ từ 9 đến 12 độ.
Các tỉnh vùng núi và Trung Du từ 6 đến 9 độ, vùng núi cao dưới 5 độ C, vùng núi và vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và sương muối. Cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1. Khu vực Hà Nội nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 12 độ.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 10,6 độ Vĩ Bắc, 119,6 độ Kinh Đông, ngay trên phía bắc bán đảo Palawan, Philippines. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
giật cấp 10. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Dự báo khoảng trưa nay, bão Kai Tak sẽ đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.